Khâu nào yếu là phải chỉnh ngay, mắt xích nào hỏng phải thay ngay.
Đây là phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tại buổi tiếp xúc cử tri thành phố Hà Nội vừa qua.
Thông điệp được Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đưa ra.
Đang được cả xã hội quan tâm và đặt nhiều kỳ vọng.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã khẳng định.
Với các cử tri Hà Nội phải tiếp tục làm quyết liệt hơn nữa.
Và bây giờ, cả hệ thống, cả bộ máy vào cuộc rồi, chứ không một mình ai làm được cả.
Nhân dân thì đóng góp ý kiến, Đảng và cả hệ thống đề ra đường lối.
Tất cả các khâu công tác tư pháp đều làm.
Khâu nào yếu là phải chỉnh ngay, mắt xích nào hỏng phải thay ngay.
Đối với không ít người, khi nghe được thông điệp mạnh mẽ này.
Đã coi đây là một sự chỉ đạo cần thiết và kịp thời.
Điều mà hầu hết anh em cán bộ về hưu, kể cả cán bộ cao cấp, đều có mong muốn đối với sự lãnh đạo của Đảng, đặc biệt là đối với Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Qua đó thì tôi thấy tính cấp bách và cái sự cần thiết phải vào cuộc quyết liệt hơn.
Thấy rằng là cái tham nhũng đã đến cái mức nghĩa là nó gọi là căn bệnh ấy.
Căn bệnh rồi thì bây giờ phải quyết liệt mà làm.
Mà cái chỉ đạo đó là cần thiết để mà giải quyết cho nó cơ.
Lại một cái mặt bằng mà chính là trong sạch và vững mạnh của Đảng.
Cá nhân ấy, thì tôi hiểu và tôi suy nghĩ, tôi đánh giá rất cao cái quyết tâm đó vừa rồi của Đảng.
Của hệ thống chính trị, của Đảng, của Chính phủ, đặc biệt là của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Trên thực tế thì việc chỉnh sửa những khâu yếu và xử lý thay thế những mắt xích hỏng.
Đã được thực hiện khá quyết liệt trong thời gian qua.
Bằng chứng là trong 2 năm trở lại đây.
Ủy ban kiểm tra các cấp và các.
Cơ quan chức năng đã kỷ luật nhiều tổ chức đảng và hàng nghìn cán bộ.
Đảng viên đương chức và đã nghỉ hưu.
Đã có 59 cán bộ diện Trung ương quản lý bị thi hành kỷ luật.
Trong đó có 13 ủy viên, nguyên ủy viên Trung ương Đảng.
Một ủy viên Bộ Chính trị.
Dù đau xót, nhưng đó là việc cần làm và phải làm ngay.
Làm đồng bộ, quyết liệt hơn, mạnh mẽ hơn nữa.
Phải thay cán bộ đúng cái lúc cần thiết nhất.
Khi mà họ không còn phát huy được tác dụng, khi mà họ không thật sự gương mẫu.
Tôi rất tin tưởng là với cái đường lối như hiện nay.
Thì Đảng ta nhất định sẽ giải quyết một cách thấu tình đạt lý.
Về cái vấn đề chống tham nhũng.
Mà tôi đặc biệt là nhấn mạnh cái vấn đề cái người có trách nhiệm.
Mà hiện nay chúng ta ít chú ý đến lắm.
Mà chưa xử thì ai người có trách nhiệm cả.
Muốn toàn xử những cái người mà có bằng chứng này.